Thưa quý vị, sáng nay dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Quốc hội hoàn thành các nội dung còn lại của phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Nhiều vấn đề cụ thể liên quan đến vấn đề văn hóa, giáo dục, y tế, khoa học, báo chí.
Truyền thông, lao động được các đại biểu Quốc hội tiếp tục chất vấn.
Các trưởng ngành và thủ tướng, phó thủ tướng phụ trách lĩnh vực.
Đại biểu Leo Thị Lịch nêu, hiện nay cả nước còn thiếu gần 120.000 giáo viên các cấp học.
Nếu vẫn tiếp tục giảm 10% viên chức theo trả lời của Bộ trưởng Bộ Nội vụ trong phiên chất vấn ngày 7 tháng 11.
Thì liệu đội ngũ giáo viên có bảo đảm về số lượng, đặc biệt các khu vực vùng sâu vùng xa?
Không có điều kiện tự chủ thì giáo viên càng thiếu.
Xin Bộ trưởng cho biết giải pháp nào trong giải quyết tình trạng thiếu giáo viên trong thời gian tới?
Và câu hỏi này tôi cũng dành cho Phó Thủ tướng, giải pháp nào của Chính phủ trong thời gian tới để giải quyết vấn đề này?
Bộ trưởng Bộ.
Giáo dục và Đào tạo cho biết, để giải quyết được vấn đề này cần có giải pháp đồng bộ.
Việc thiếu giáo viên đặc biệt xảy ra ở vùng sâu vùng xa.
Mặc dù 5 năm qua chúng ta đã sắp xếp dồn dịch được nhiều điểm trường.
Công tác này cần được tiếp tục ở nhiều khu vực.
Với việc giảm 10% biên chế giáo viên, đặc biệt với khu vực miền núi, vùng sâu, vùng xa, Bộ trưởng đề nghị.
Việc giảm biên chế 10.
Ngành giáo dục cũng một vài lần đã đề nghị là cái tỷ lệ này không nên một cách.
Cào bằng, máy móc giống nhau ở các địa phương.
Đối với các nơi mà tỷ lệ biên chế là viên chức giáo dục lớn hơn.
Thì cũng cần cân nhắc đối với việc giảm này để đảm bảo có cái đủ giáo viên và đỡ khó khăn.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà khẳng định giáo dục là động lực cho sự phát triển.
Vì thế, sẽ bảo đảm đội ngũ nhà giáo đủ về số lượng, chất lượng.
Cũng như giải quyết thỏa đáng các vấn đề tự chủ tại các khu vực còn nhiều khó khăn.
Dục chính là một cái nhiệm vụ hết sức quan trọng để chuẩn bị cho cái nguồn nhân lực chất lượng cao.
Trong đó thì bên cạnh đổi mới toàn diện các phương pháp dạy và học, đổi mới sách giáo khoa.
Thì chúng tôi sẽ hết sức cân nhắc, đánh giá, tổng kết trong quá trình mà chúng ta đang thực hiện những cái chủ trương.
Như là vấn đề xã hội hóa, vấn đề tự chủ, vấn đề chính sách giáo dục.
Vấn đề đảm bảo cái đội ngũ giáo dục có đủ tiêu chuẩn và chất lượng cũng như là số lượng.
Chúng ta cần phải xem xét từ khâu dự báo.
Nhu cầu quy hoạch giải quyết một cách thỏa đáng giữa vấn đề tự chủ, vấn đề xã hội hóa.
Đảm bảo cái đầu tư nhà nước và tăng đầu tư nhà nước để cho các vùng sâu vùng xa.
Để có thể đáp ứng được với đào tạo cán bộ cũng như là cơ sở vật chất.
Kết thúc phiên chất vấn và trả lời chất vấn nhóm vấn đề văn hóa xã hội.
Có 124 đại biểu đăng ký chất vấn, tranh luận.
Trong đó có 35 đại biểu đã thực hiện được nhiệm vụ chất vấn.
Sáu bộ trưởng và Phó Thủ tướng Chính phủ trả lời chất vấn.